Xin kính chào quý vị đang theo dõi tin tức quốc tế mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ khủng bố tại Moscow ngày 22 tháng 3 vừa qua.
Lực lượng khủng bố ISIS-K đã nhận thực hiện vụ xả súng và đăng tuyên bố trên tài khoản Telegram.
Các chuyên gia quân sự đã nhận định lực lượng khủng bố ISIS-K nhắm tới châu Âu và thậm chí là xa hơn nữa.
Vậy sau khi thực hiện vụ tấn công khiến 137 người thiệt mạng và hàng trăm người bị thương,
ISIS-K còn chất chứa những tham vọng gì?
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Vào đúng tháng này 5 năm trước, một lực lượng dân quân người Quốc và Ả Rập do Mỹ hậu thuẫn.
Đã đánh đuổi các chiến binh nhà nước Hồi giáo IS.
Tên cũ là ISIS tự xưng khỏi một ngôi làng ở miền đông Syri.
mảnh lãnh thổ kiểm soát cuối cùng của nhóm này.
Kể từ đó, tổ chức từng thành lập một vương quốc tự xưng trên khắp Iraq và Syria.
đã di căn thành một nhóm khủng bố truyền thống hơn.
Một mạng lưới các mắt xích bí mật từ Tây Phi đến Đông Nam Á.
Tham gia vào các cuộc tấn công du kích, đánh bom và ám sát có chủ đích.
ISIS-K xuất hiện lên ở miền đông Afghanistan vào cuối năm 2014.
Chúng nhanh chóng gây chú ý bởi những hành vi tàn bạo và được chính thức thành lập vào năm 2015.
Bởi các thành viên bất mãn của Taliban tại Pakistan.
Chúng được coi là một trong những chi nhánh hoạt động tích cực nhất.
Trong khu vực của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Lực lượng này có lực lượng hùng hậu nhất vào năm 2018.
Tuy nhiên, sau đó số lượng thành viên của chúng giảm dần.
Sau các cuộc tấn công của lực lượng Taliban và Mỹ.
Trong thời gian quân đội Mỹ rút khỏi nước này.
ISIS-K đã thực hiện một vụ đánh bom liều chết.
Tại sân bay quốc tế ở Kabul vào tháng 8 năm.
2021, giết chết 13 quân nhân Mỹ và 170 thường dân.
Đặc biệt, ISIS-K đã phát triển bùng nổ.
Sau khi Taliban lật đổ chính phủ Afghanistan vào năm.

Về phía Mỹ, khả năng phát triển thông tin tình báo.
Chống lại các nhóm cực đoan ở Afghanistan.
Như ISIS-K cũng được nhận định đã suy giảm đáng kể.
Sau khi quân đội Mỹ rút quân hoàn toàn khỏi quốc gia này.
Kể từ đó, Taliban đã chiến đấu với ISIS-K ở Afghanistan.
Theo các quan chức chống khủng bố của Mỹ.
Cho đến nay, các cơ quan an ninh của Taliban.
Đã ngăn chặn nhóm này chiếm giữ lãnh thổ.
Hoặc tuyển mộ số lượng lớn các cựu chiến binh Taliban.
Nhưng mức độ và phạm vi tấn công của ISIS-K.
Đã tăng lên trong những năm gần đây.
Với các cuộc tấn công xuyên biên giới vào Pakistan.
Và ngày càng nhiều âm mưu ở châu Âu.
Hầu hết những âm mưu của chúng ở châu Âu đều bị ngăn chặn.
Khiến tình báo phương Tây đánh giá.
Rằng nhóm này có thể đã đạt đến giới hạn trong khả năng của mình.
Vào đêm giao thừa dương lịch năm 2023.
Ba người đàn ông đã bị bắt tại bang North Rhine-Westphalia của Đức.
vì bị cáo buộc có kế hoạch tấn công nhà thờ Cologne.
Các cuộc đột kích có liên quan đến ba vụ bắt giữ khác ở Áo.
Và một vụ ở Đức vào ngày.

Bốn người này đã bị bắt giữ, được cho là hành động ủng hộ ISIS-K.
Các quan chức chống khủng bố của Mỹ và các nước phương Tây khác cho biết.
Những âm mưu này được tổ chức bởi các phần tử cấp thấp.
Chúng bị phát hiện và ngăn chặn tương đối nhanh chóng.
Christine Abizaid, người đứng đầu Trung tâm chống khủng bố quốc gia.
Phát biểu tại một ủy ban Hạ viện Mỹ vào tháng 11 cho biết.
Cho đến nay, ISIS-K chủ yếu dựa vào các thành viên thiếu kinh nghiệm ở châu Âu.
Để tìm cách thúc đẩy.
Các cuộc tấn công dưới danh nghĩa của chúng.
Nhưng có những dấu hiệu đáng lo ngại cho thấy.
ISIS-K đang rút được kinh nghiệm từ những sai lầm của mình.
Vào tháng 1, những kẻ tấn công đeo mặt nạ.
Đã tấn công một nhà thờ Công giáo La Mã ở Istanbul.
Khiến một người thiệt mạng.
Ngay sau đó, IS đã nhận trách nhiệm.
Lực lượng thực thi pháp luật Thổ Nhĩ Kỳ bắt giữ 47 người.
Hầu hết là công dân Trung Á.
Kể từ đó, lực lượng an ninh Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành.
Các hoạt động phản công quy mô lớn.
Nhằm vào các nghi phạm IS ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Syria và Iraq.
Theo một báo cáo của Liên Hợp Quốc hồi tháng 1.
Một số cuộc điều tra của châu Âu.
Đã làm sáng tỏ tính chất toàn cầu.
Và liên kết của nguồn tài chính cho IS.
Trong đó xác định Thổ Nhĩ Kỳ là trung tâm hậu cần.
Cho các hoạt động của ISIS-K ở châu Âu.
Các chuyên gia nhận định.
Cuộc tấn công của ISIS-K ở Nga.
Vào tối ngày 22 tháng 3.
Là sự leo thang đáng kể.
ISIS-K đã phản đối Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Trong những năm gần đây.
Các quan chức chống khủng bố cho biết.
Các cuộc tấn công gần đây.
Ở Moscow và Iran.
Thể hiện sự tinh vi hơn.
Cho thấy mức độ lập kế hoạch cao hơn.
và khả năng khai thác các mạng lưới cực đoan địa phương.
Nhà phân tích chống khủng bố tại Soufan Group.
Một công ty tư vấn an ninh có trụ sở.
Tại New York cho biết.
ISIS-K đã tập trung vào Nga trong 2 năm qua.
Chúng cáo buộc Điện Kremlin.
Dính máu người Hồi giáo trong tay.
Ám chỉ sự can thiệp của Moscow.
Ở Afghanistan, Chechnya và Syria.
Trong khi đó.
Thuộc trung tâm Wilson có trụ sở.
Tại Washington cho biết.
ISIS-K cáo buộc Nga có nhúng tay.
Vào các hoạt động đàn áp người Hồi giáo.
Đáng chú ý, kể từ năm 2015.
Sau đề nghị của Tổng thống Syri.
Nga đã tham gia vào cuộc chiến.
Chống IS tại Syria.
Một phần đáng kể các thành viên của ISIS-K.
Có nguồn gốc Trung Á.
Trong khi một lượng lớn người Trung Á.
Sống và làm việc tại Nga.
Ông Clarke cho biết.
Một số cá nhân trong số này có thể đã bị cực đoan hóa.
Và đảm nhiệm chức năng hậu.
Cần hay tàng trữ vũ khí.
Daniel Byman, chuyên gia chống khủng bố.
Tại Đại học Georgetown cho biết.
ISIS-K đã tập hợp các chiến binh.
Từ Trung Á và Kavkaz dưới trướng.
Và chúng có thể chịu trách nhiệm.
Về vụ tấn công Moscow trực tiếp.
Hoặc thông qua mạng lưới của chúng.
Chính quyền Nga và Iran dường như đã không coi trọng.
Những cảnh báo công khai và chi tiết hơn của Mỹ.
Về âm mưu tấn công của ISIS-K.
Hoặc bị phân tâm.
Bởi những thách thức an ninh khác.
Adriana Watson, phát ngôn viên.
Của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ cho biết.
Đầu tháng 3, chính phủ Mỹ đã chia sẻ thông tin.
Với Nga về một cuộc tấn công khủng bố.
Đã được lên kế hoạch ở Moscow.
Chúng tôi cũng đã đưa ra lời khuyên công khai.
Cho người Mỹ ở Nga vào ngày 7 tháng 3.
ISIS hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Về cuộc tấn công này.
Không hề có sự liên quan nào của Ukraine.
Các chuyên gia chống khủng bố.
Hôm 24 tháng 3 bày tỏ lo ngại rằng.
Các cuộc tấn công ở Moscow và Iran.
Có thể tạo động lực cho ISIS-K.
Tăng cường nỗ lực tấn công ở châu Âu.
Đặc biệt là ở Pháp, Bỉ, Anh.
Và các quốc gia khác.
Một sự kiện lớn trong mùa hè này.
Khiến nhiều quan chức chống khủng bố lo lắng.
Eamon Fitton Brown, cựu quan chức.
Chống khủng bố hàng đầu của Liên Hợp Quốc.
Hiện là cố vấn cấp cao cho dự án.
Chống chủ nghĩa cực đoan cho biết.
Tôi lo lắng về Thế vận hội Paris.
Đó sẽ là mục tiêu khủng bố cấp cao.
Không có chi nhánh nào của IS.
Hoạt động không ngừng nghỉ như nhà nước Hồi giáo.
Hoạt động ở Afghanistan, Pakistan, Iran.
Đã đặt mục tiêu tấn công châu Âu.
Và hơn thế nữa.
Các quan chức Mỹ cho biết nhóm này đã thực hiện.
Vụ tấn công khủng bố gần Moscow hôm 22 tháng 3.
Giết chết 139 người.
Và làm bị thương 182 người khác.
Theo số liệu của Ủy ban điều tra Nga.
Đầu năm nay, Mỹ thu được thông tin liên lạc.
Xác nhận ISIS-K.
Thực hiện vụ đánh bom kép ở Iran.
Khiến gần 100 người thiệt mạng.
và hàng trăm người khác bị thương.
Tại lễ tưởng niệm cựu tướng hàng đầu của Iran.
Người bị UAV của Mỹ ám sát 4 năm trước đó.

Phiến quân ISIS-K thừa nhận.
Đã đánh bom liều chết tại đại sứ quán Nga.
Nhóm này còn tự nhận đã tấn công.
vào sân bay quốc tế kabul năm hai nghìn hai mươi một
hai mươi một, khiến 13 lính Mỹ và nhiều dân thường thiệt mạng.
Khi phát biểu trước một ủy ban thượng viện.
Trong tháng này.
Giám đốc tình báo quốc gia Mỹ.
Alvin Hayes đã nói rằng.
Mối đe dọa từ IS vẫn là mối lo ngại đáng kể.
Về chống khủng bố.
Bà Hess cho biết hầu hết các cuộc tấn công.
Do IS thực hiện trên toàn cầu.
Đều thực sự xảy ra bên ngoài Afghanistan.
Bên ngoài lãnh địa của IS.
Tương tự, đầu tháng này.
Một tướng quân đội Mỹ ở Trung Đông cũng cho biết.
ISIS-K có thể tấn công.
Các vị trí của Mỹ và phương Tây.
Bên ngoài Afghanistan.
Trong vòng 6 tháng mà có rất ít hoặc không có cảnh báo.
Tướng Michael Kurilla.
Người đứng đầu Bộ Tư lệnh Trung tâm.
Của quân đội Mỹ cũng phát biểu.
Với một ủy ban hạ viện hôm 21 tháng 3.
Rằng ISIS-K vẫn duy trì khả năng.
Và ý chí tấn công các lợi ích của Mỹ.
Và phương Tây ở nước ngoài.
Trong vòng chỉ 6 tháng mà không có.
Hoặc rất ít cảnh báo.
Các chuyên gia chống khủng bố của Mỹ hôm 24 tháng 3.
Đã bác bỏ nghi vấn của Điện Kremlin.
Rằng Ukraine đứng sau vụ khủng bố.
Bruce Hoffman, một học giả.
Về chủ nghĩa khủng bố tại Hội đồng quan hệ đối ngoại.
Cho biết, phương thức hoạt động.
Trong vụ khủng bố Moscow là kiểu.
Cổ điển của ISIS.
Ông Hoffman nói rằng Crocus City Hall.
Là địa điểm tổ chức biểu diễn âm nhạc.
Thứ ba ở Bắc bán cầu.
Mà IS đã tấn công trong thập kỷ qua.
Trước đó là các vụ tấn công.
Và nhà hát Bataclan ở Paris.
Vào tháng 11 năm 2015.
Và vụ đánh bom tự sát.
Tại buổi biểu diễn của nữ ca sĩ.
Anh vào tháng 5 năm 2000.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật.
Những thông tin mới nhất xoay quanh chủ đề trên.
Trong các video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.